Tại huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa, hôm qua mưa lớn đã xảy ra trên diện rộng với lượng mưa đo được khoảng hơn 300 mm.
Mưa lớn khiến nước từ thượng nguồn đổ về và dâng lên rất nhanh, gây ngập lụt nhiều hộ dân, chuồng trại chăn nuôi, lúa và hoa màu tại các xã Hải Long, Mậu Lâm, Phú Nhuận.
Theo thống kê ban đầu, huyện Như Thanh có 43 nhà dân bị ngập, gần 140 ha lúa, 16 ha ngô, 6 ha rau màu các loại và 8,5 ha mía nguyên liệu bị ngập sâu trong nước.
Mưa lũ đã làm 2,2 km đường giao thông bị sạt lở, 43 ao cá bị tràn bờ, 3 công trình hồ đập ở Trại Ong, xã Xuân Phúc, bay đập thôn Đồng Thung và thôn Đồng Mách, xã Phượng Nghi bị vỡ và sạt lở.
Trước tình hình trên, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Thanh Hóa đã chỉ đạo các địa phương bố trí lực lượng giúp người dân di tán đến nơi an toàn nhằm giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do mưa lũ gây ra.